Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ ra mắt Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn.
Việc ra mắt Ủy ban Quốc gia ASEAN thể hiện đường lối chính sách đối ngoại nhất quán của Việt Nam.
Về chủ động hội nhập quốc tế, đẩy mạnh hợp tác sâu rộng trong ASEAN.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh năm 2020 đánh dấu chặng đường 25 năm.
Việt Nam trở thành một thành viên trong đại gia đình ASEAN.
Và mỗi thành công của ASEAN thời gian qua đều có dấu ấn đóng góp đậm nét của Việt Nam.
Một thành viên tích cực, chủ động, trách nhiệm.
Lễ ra mắt Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 là sự kiện khởi đầu cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Sự kiện ngoại giao đa phương lớn.
Thủ tướng đề nghị tất cả các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, từng người dân nỗ lực.
Hành động để tổ chức năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công toàn diện với ba thành công.
Thành công về nội dung, thành công trong bảo đảm an ninh, an toàn.
Trọng thị về lễ tân và thành công về quảng bá hình ảnh, bản sắc văn hóa, đất nước, con người Việt Nam.
Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 gồm 29 thành viên, có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Đôn đốc, điều phối, hướng dẫn các bộ, cơ quan, địa phương về các lĩnh vực công tác.
Có liên quan đến việc chuẩn bị và thực hiện vai trò chủ tịch ASEAN của Việt Nam năm 2020.
Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 gồm 5 tiểu ban: nội dung, lễ tân, tuyên truyền văn hóa.
Vật chất hậu.
ủy ban quốc gia asean hai nghìn hai mươi gồm năm tiểu ban nội dung lễ tân tuyên truyền văn hóa vật chất hợp